Sáng nay, Bộ Y tế thông báo tin vui rằng Việt Nam sẽ có thêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 do Nhật Bản viện trợ.
Bộ Y tế cho biết vào sáng nay, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản Motegi Toshimitsu đã thông báo.
Nhật Bản tiếp tục viện trợ không hoàn lại cho Việt Nam thêm 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của hãng AstraZeneca.
Như vậy, cùng với lô vaccine do Nhật Bản cung cấp vào ngày 16 tháng 6 vừa qua.
Nhật Bản đã viện trợ cho Việt Nam 2 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Đây là khoản viện trợ quý giá trong bối cảnh khan hiếm nguồn cung vaccine trên toàn thế giới.
Trước đó, vào lúc 22 h ngày 16 tháng 6, tại sân bay quốc tế Nội Bài đã diễn ra lễ tiếp nhận lô hàng.
Gần 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 của chính phủ Nhật Bản trao tặng Việt Nam phòng chống dịch COVID-19.
Số vaccine này đã được chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh phục vụ nhu cầu phòng chống dịch.